Ủy ban thị trấn Thanh Hà, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đầu tư xây dựng lò đốt rác vào cuối năm 2000.
Tuy nhiên do thiếu các thủ tục hành chính nên từ tháng 2 năm 2017, lò đốt rác đã phải dừng lại để chờ cấp phép.
Khiến lò đốt bị xuống cấp nghiêm trọng và lượng rác đổ về thì ngày càng nhiều.
Tiềm ẩn nguy cơ hủy hoại môi trường và ảnh hưởng tới đời sống của người dân.
Lò đốt rác này được Ủy ban Nhân dân thị trấn Thanh Hà đầu tư với mức kinh phí 1,5 tỷ đồng.
Và được trả trong thời gian 5 năm, với mong muốn giảm thiểu rác từ bãi rác thải tập trung của thị trấn.
Lò đốt có công suất đốt từ 4 đến 6 tấn rác thải một ngày.
Trong thời gian vận hành thử, lò đốt rác này được người dân và chính quyền địa phương đánh giá có hiệu quả cao.
Tuy nhiên, việc quản lý vận hành chưa chặt chẽ nên đã xảy ra tình trạng đơn vị vận hành đã mang vải vụn từ nơi khác về làm mồi đốt.
Và đốt cả ngoài lò rác đã gây mùi khét và ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Rác là của chín khu của thị trấn này. Là cứ sáng sớm.
Là của.
Khu là coi họ chở xe kiểu xe ba gác, người ta chở đến đây.
Trước là cái lò đốt này coi là vẫn hoạt động thì ngày nào cũng đốt.
Cái lò này coi dừng hoạt động.
Nói chung nếu mà coi rác rưởi này mà coi là không được xử lý được.
Thì coi là nó ô nhiễm.
Gọi là quá nặng cho các khu loanh quanh đấy.
Tháng 2 năm 2017, Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Hà chỉ đạo dừng hoạt động để làm thủ tục cấp phép.
Nhưng từ đó đến nay, việc làm thủ tục để cấp phép lại chưa được thực hiện.
Dẫn đến rác không được xử lý chất đống ngày càng cao và ô nhiễm môi trường nghiêm trọng hơn.
Ảnh hưởng đời sống của nhân dân.
Rác thải ở đây là tình trạng như này.
Nói chung là người dân ở đây thì rất khổ.
Nói thật như thế nhưng mà nó ô nhiễm như thế này thì.
Các cơ quan có làm thế nào mà để xử lý cho nó bà con đây đồng áng là rất là khổ.
Đi ra không còn có lối đi mà đi ra đồng nữa.
Xã cũng có cái chuyển hướng là để đốt nhưng mà cũng không thành công.
Thế cho nên là bây giờ cứ mỗi một lần rác đổ ứa ra thế này là về đến tận cổng nhà dân.
Ứ đọng như này thì nghĩa là gần một năm nay rồi.
Cứ một tháng là phải xã lại phải ủi một lần đi vào trong.
Mà trong khi đó là bãi ở trong này thì còn rất lùng bùng mà xe không thể vào đó được.
Thế phương tiện làm thế nào để cho bãi vào được trong mà đó là lấp đi thì người dân.
Trước thực trạng trên, chính quyền địa phương cần nhanh chóng vào cuộc.
Để lò đốt rác hoạt động mang lại hiệu quả, tránh tình trạng lò đốt rác bỏ không.
Trong khi rác ngày càng nhiều, hủy hoại môi trường, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.